Là năm khó khăn đối với nền kinh tế nói chung và các doanh nghiệp nói riêng.
Hai lần dịch bệnh COVID-19 diễn ra trong nước và chưa có dấu hiệu suy giảm trên thế giới.
Khiến cho hoạt động kinh doanh, xuất khẩu, nhập khẩu của nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn.
Mặc dù chính phủ đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ tài chính cho doanh nghiệp và người bị mất việc làm.
Song dường như nỗ lực hoàn thành chỉ tiêu tăng trưởng của doanh nghiệp vẫn gặp khó.
Còn theo kết quả rút ra từ khảo sát của Ban nghiên cứu phát triển kinh tế tư nhân.
Covid 19 bùng phát lần hai gây ảnh hưởng đặc biệt lớn tới doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp được hỏi đã giải thể, 20% số doanh nghiệp được hỏi đã dừng hoạt động.
Số doanh nghiệp vẫn hoạt động nhưng không cân đối được thu chi.
Chỉ có 2% số doanh nghiệp nói rằng tạm thời chưa bị tác động.
Số doanh nghiệp cho biết khó khăn lớn nhất là đứt đơn hàng, không có hợp đồng mới.
Số doanh nghiệp cho biết khó khăn thứ hai là phải lo các khoản chi phí.
Liên quan đến người lao động như trả lương và đóng bảo hiểm nộp phí công đoàn.
Đến 45% doanh nghiệp cho biết khó khăn là lo chi phí cho nguyên liệu.
nhiên liệu đầu vào, chi phí thuê kho bãi, nhà xưởng, văn phòng.
Cuộc khảo sát cũng cho thấy hệ lụy nghiêm trọng của làn sóng dịch thứ hai.
Là hiện tượng cắt giảm lao động đã bắt đầu diễn ra trên diện rộng.
Ở đợt dịch trước, phần lớn doanh nghiệp đều cố gắng giữ người lao động, không sa thải.
nhưng đến nay hơn bốn mươi bảy doanh nghiệp đã bắt đầu giữ người lao động không xa thải
Doanh nghiệp phải cắt giảm lao động, tỷ lệ sa thải nhân viên ở doanh nghiệp lữ hành quốc tế là 80.
Khi dịch bệnh diễn ra trên diện rộng gây tác động xấu đến hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Chính phủ đã ban hành nhiều chính sách để hỗ trợ với các gói tín dụng đa dạng.
Các chính sách giãn, hoãn, miễn tiền thuế.
Song nhiều chính sách đã ban hành thiếu khả năng để được thực thi, dẫn tới kém phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của các doanh nghiệp.
Phần lớn họ không tiếp cận được các gói tín dụng. Ngoài các cái doanh nghiệp đã thành công ra.
Thì cũng có nhiều các doanh nghiệp là tiếp cận nó cũng vô cùng là khó khăn. Mà gói hỗ trợ thì họ đặt ra rất nhiều các yêu cầu bắt buộc, ví dụ như là phương án kinh doanh phải khả thi để làm sao mà không bị nhảy các cái nhóm nợ rồi không bị nợ xấu. Thì hiện nay thì gói đó thì các doanh nghiệp, đặc biệt các doanh nghiệp nhỏ vừa thì rất là khó tiếp cận. Một phần nữa là hiện nay là từ phía các cơ quan quản lý nhà nước thì cấp địa phương, rồi đặc biệt là các cấp phường xã rồi quận huyện ở dưới các cái địa phương ấy.
Thì vẫn chưa tích cực để tập trung và hướng dẫn cho các doanh nghiệp.
Nếu như thủ tục kéo dài, có những cái khó khăn hay là cái sự hướng dẫn về mặt thủ tục nó không rõ ràng.
Rồi việc xác minh nó cũng khó khăn, hoặc là đôi khi chỉ cần là thái độ của những người hướng dẫn.
Những người thực hiện thôi, có những cái rào cản thôi là người ta đã có thể không tiếp cận được đến rồi.
Doanh nghiệp tôi thực ra mà nói là cái gói hỗ trợ lần đầu của tôi cũng hiện tại.
Thời điểm này thì cũng chưa được hỗ trợ một đồng nào cái gì.
Lý giải về thực trạng này, nhiều doanh nghiệp cho biết các quy định về điều kiện được hưởng quá khắt khe.
Và để chứng minh được điều kiện hưởng hỗ trợ sẽ mất rất nhiều thời gian.
Chủ trương này lại là bị kẹt vướng có phải là chừng nào không có doanh thu.
Thì mới cho vay, nếu làm vậy thì cũng như không.
Thì rõ ràng nếu không doanh thu thì người ta đóng cửa rồi, đâu còn công nhân nữa đâu mà yêu cầu trả lương.
Quá nhiều điều kiện.
Để mà hỗ trợ. Khi mà mình quá cân đo đong đếm từng cá thể, từng từng.
Trong cá thể đó mình lại cân đo đong đếm từng yếu tố trong nội tại của doanh nghiệp, của chính họ, vân vân.
Mình suy xét quá nhiều, mình can thiệp vào quá sâu và mình phân tích quá kỹ những yếu tố đó.
Thì nó sẽ khiến cho cái tính thời điểm nó lại không còn kịp nữa.
Dù không bị ảnh hưởng nhiều vì dịch bệnh covid 19.
Song hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Cũng chững lại, thậm chí là sụt giảm nghiêm trọng.
Công ty cổ phần Lâm nông sản thực phẩm Yên Bái với các ngành nghề kinh doanh chính là chế biến.
Gia công, kinh doanh lâm nông sản thực phẩm.
Các mặt hàng của công ty xuất khẩu sang thị trường chính là Trung Quốc, Đài Loan.
Do đó, khi có dịch Covid-19, các mặt hàng gần như bị đóng cửa thị trường.
Khó khăn này khiến việc thực hiện các quyền lợi cho người lao động trong công ty càng thêm khó.
Doanh nghiệp thì chúng tôi là.
Doanh nghiệp sản xuất về hàng nông lâm sản, thực phẩm.
Đối với lại cái tình hình dịch bệnh như năm nay thì cũng ảnh hưởng rất là lớn.
Về sản lượng giảm mất gần 50%.
Nhưng mà với cái tinh thần quyết liệt của ban lãnh đạo công ty cũng như là hội đồng quản trị thì.
Vẫn cố gắng làm sao đấy để đáp ứng được cho cán bộ nhân viên công ăn việc làm tương đối ổn định.
Đã khó khăn về sản xuất thì đương nhiên là tài chính nó sẽ thay đổi theo.
Dịch bệnh thì nó không ảnh hưởng đến Yên Bái nhiều.
Thế nhưng mà đối với các nước đang nhập hàng của chúng tôi thì người ta lại giảm rất nhiều sản lượng.
Do đó thì cái việc đấy nó làm cho cái nguồn tài chính của công ty đang bị giảm xuống.
Cũng trong tình trạng bị ảnh hưởng bởi hai đợt dịch, thị trường xuất khẩu đa phần khó khăn.
Doanh thu công ty cổ phần may xuất khẩu Yên Bái giảm mạnh do hợp đồng xuất khẩu bị giảm sút nghiêm trọng.
Công ty không còn làm các mặt hàng may xuất khẩu.
Mà chủ yếu là các hợp đồng gia công nhỏ lẻ.
Do tình hình dịch Covid xảy ra, đơn vị chúng tôi là hàng chuyên sản xuất may gia công hàng xuất khẩu.
Cho nên cũng rất là ảnh hưởng vì là hàng xuất khẩu cho thị trường xuất khẩu chúng tôi chủ yếu là đi Đài Loan và Mỹ.
Cho nên là cái phần hàng hóa cũng sẽ bị hạn chế về số lượng, giảm về số lượng.
Và cái phần chậm thanh toán về tiền hàng cũng xảy ra.
Các đơn hàng phải giảm tới khoảng 30-40.
Do đó đơn vị chúng tôi cũng phải nhận cái đơn hàng nội địa để sản xuất.
Cho nên là cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái tâm lý của người lao động.
Họ đang sản xuất cái hàng gia công xuất khẩu.
Nhưng sang khi sản xuất hàng nội địa thì cái tâm lý người lao động cũng bị dao động.
Hiện tại thì cái việc mà giảm lao động của đơn vị chúng tôi thì cũng rất may là chúng tôi cũng.
Trong ban lãnh đạo công ty chúng tôi cũng đã cũng vẫn sắp xếp hàng cho anh em làm việc.
Người lao động đầy đủ việc làm việc.
Cái việc giảm người lao động thì cũng chưa từng xảy ra.
Thế nhưng mà cũng do dịch Covid.
Cũng do cái đơn hàng giá gia công nó giảm thì cái thu nhập của người lao động sẽ bị giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại, chính phủ cũng đã ban hành nhiều chính sách hỗ trợ.
Song với nhiều doanh nghiệp, việc tiếp cận cũng như hưởng lợi từ các chính sách này vẫn còn nhiều khó khăn.
Việc tạm ngừng đóng các khoản bảo hiểm cho người lao động, giãn nộp thuế.
Cũng chưa đáp ứng đúng nguyện vọng của phía doanh nghiệp.
Với các chính sách của chính phủ đối với doanh nghiệp.
Thì bản thân tôi cũng như doanh nghiệp thì rất là ủng hộ.
Thế nhưng mà cái việc mà để làm được như nào thì nó là một cái là cũng hơi khó khăn đối với doanh nghiệp.
Ví dụ như là tiếp cận các nguồn vốn thì ở đây nó phụ thuộc vào vấn đề là gì?
Ngân hàng người ta cũng phải là bảo vệ cái tài sản của người ta.
Nên là cái việc tiếp cận đấy nó cũng là một cái khó trong cái thời điểm khó này.
Và chính phủ đã cho chúng tôi giãn cái nộp thuế.
Nhưng mà chỉ là giãn thôi, không nộp trước thì cũng phải nộp sau.
Vậy thì nó vẫn còn và bây giờ đang bắt đầu phải nộp.
Thì nó cũng chưa phục hồi được cái thời điểm khó khăn của mình.
Thì cái thời điểm cái này cũng là một cái khó cho doanh nghiệp.
Cái tạm thời chưa đóng bảo hiểm thì cũng bớt khó khăn cho doanh nghiệp một phần.
Nhưng cũng như vừa cái chính sách thuế thôi.
Thì trước sau thì cũng vẫn phải đóng.
Nhưng cái doanh thu của công ty nó chưa phát triển trở lại được.
Thì cái khả năng đó nó sẽ bị chậm lại một chút.
Chung là về vấn đề giảm thuế thì chúng tôi cũng được tiếp cận.
Nhưng mà vấn đề về mà được chính sách giảm giãn nộp bảo hiểm xã hội.
Thực tế là chúng tôi cũng chưa được thực hiện tiếp cận chính sách đó.
Bởi vì thực tế đến nay là mặc dù đơn vị chúng tôi cũng rất là khó khăn.
Và cũng đã chậm nộp bảo hiểm xã hội tới 3 tháng.
Nhưng mà hiện tại các thông báo về tiền nộp bảo hiểm xã hội của Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái.
Thông báo về đơn vị chúng tôi là vẫn có tiền lãi chậm nộp.
Tôi cũng rất mong là Đảng và Chính phủ xem xét nghiên cứu.
Và làm sao đó hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Làm sao đó để cho trong thời gian khó khăn này.
Những người chủ sử dụng lao động như bọn chúng tôi là có những cái mà giảm bớt khó khăn.
Giảm bớt khó khăn bằng mọi cách, bằng là sẽ giãn nộp bảo hiểm xã hội trong một vài tháng mà không chịu lãi.
Trước gánh nặng về chi trả tiền công vì tình hình sản xuất kinh doanh bị đình trệ do covid 19.
Khó tiếp cận hỗ trợ, song nhiều doanh nghiệp đã áp dụng nhiều giải pháp ứng phó.
Như điều chỉnh nguồn nhân lực.
Cắt giảm chi.
Phí hoạt động sản xuất.
Thay đổi phương thức cũng như chiến lược sản xuất kinh doanh.
Tìm kiếm cơ hội từ các hiệp định thương mại tự do.
Vấn đề của các doanh nghiệp khi tận dụng được cơ hội.
Đó là phải bảo đảm các yêu cầu khắt khe về hệ thống tiêu chuẩn kỹ thuật của các nước châu Âu.
Công ty cổ phần Tổng công ty May Đáp Cầu thành phố Bắc Ninh hoạt động trong ngành may mặc.
Sản phẩm chủ yếu là xuất sang Mỹ, Nhật và Hàn Quốc.
Dù cũng chịu khó khăn về thị trường xuất khẩu do dịch bệnh lan rộng tại nhiều châu lục.
Xong để nắm bắt cơ hội của EVFTA.
Công ty đã chú trọng cải tiến công nghệ.
Hiện đại hóa trang thiết bị.
Xây dựng hệ thống nhà xưởng theo quy trình khép kín.
Trong đó, công ty mua sắm một loạt thiết bị máy móc.
Ứng dụng công nghệ mới để đón đầu chủ trương này.
Khi có cái hiệp định thương mại giữa Việt Nam và EU ấy.
Thì là nhà xưởng phải xây dựng mới.
Chúng tôi phải đầu tư chi phí.
Trong nhà xưởng thì chúng tôi phải đầu tư chiều sâu.
Thứ nhất là về máy móc thiết bị là phải hiện đại.
Cũng sản xuất nhiều mặt hàng tương tự như công ty may Đáp Cầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Trí Đức, huyện Thuận Thành.
Có nhiều khách hàng nước ngoài.
Chủ yếu tại Nga, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Tuy nhiên không giống như đáp cầu.
Nâng cấp máy móc công nghệ.
Công ty Trí Đức lại tập trung chủ động tìm hiểu các cam kết.
Đặc biệt là liên quan tới thuế quan.
Và quy tắc xuất xứ để điều chỉnh quy trình sản xuất.
Nguồn nguyên liệu.
Bên cạnh đó, công ty còn chú trọng thu hút.
Và giữ chân người lao động kỹ thuật cao.
Để nâng cao năng lực và chất lượng sản phẩm.
Tập trung vào những cái mặt hàng, đơn hàng đòi hỏi.
Cái chất lượng cao hơn.
Cũng như là về có cái hàm lượng chất xám.
Cũng như giá trị kinh tế cao hơn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là có sự kết hợp.
Với những chương trình phù hợp với tỉnh.
Và với chính phủ để làm những việc đó.
Theo cam kết.
EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu.
Đối với 85,6% số dòng thuế.
Tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu.
Của Việt Nam sang EU.
Tiếp đó, sau 7 năm.
EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu.
Đối với 99,2% số dòng thuế.
Tương đương 99,7% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Để đón nhận cơ hội này.
Ngoài sự chủ động của doanh nghiệp.
Các cơ quan chức năng cũng đã triển khai.
Các nội dung kế hoạch hỗ trợ tích cực, hiệu quả.
Chúng tôi sẽ phối hợp các sở ban ngành.
Các hiệp hội doanh nghiệp.
Để triển khai.
Phổ biến tuyên truyền.
Các nội dung hiệp định.
Và các cái lợi thế của Việt Nam.
Khi tham gia hiệp định.
Của các doanh nghiệp.
Về các doanh nghiệp.
Các cơ quan.
nắm được đồng thời
Nắm được, đồng thời sẽ có cái biện pháp.
Để hỗ trợ.
Có thể nói.
Để thích ứng và vượt qua những khó khăn.
Vì tình hình dịch covid 19.
Nhiều doanh nghiệp đã cố gắng vượt qua khó khăn.
Nhanh chóng chuyển hướng đi mới.
Tuy nhiên, sức chống chịu của.
Phần lớn doanh nghiệp hiện giờ rất mỏng.
Đặc biệt, dòng tiền để duy trì hoạt động.
Đang là vấn đề vô cùng khó khăn.
Do đó các chính sách hỗ trợ.
Cho doanh nghiệp của chính phủ.
Cũng cần phải thay đổi theo hướng dễ tiếp cận hơn trước.
Hết giai đoạn 1 thì chúng ta phải có một cuộc tổng kết kiểm tra đánh giá.
Là chính sách được ban hành.
Thì cái hiệu quả và kết quả nó đến đâu?
Chúng tôi mong muốn là một là chúng ta không hoãn, không giãn.
Mà chúng ta giảm luôn.
Thì vừa rồi là gói hỗ trợ chúng ta.
Bung ra cho đầy đủ các đối tượng.
Tôi nghĩ cái việc này là hết sức ý nghĩa.
Bởi vì chúng ta đã hỗ trợ những cái nơi.
Rất là cần thiết. Nhưng tôi mong muốn là.
Sắp tới thì chúng ta phải nên hỗ trợ cho những doanh nghiệp.
Nào dẫn dắt và những doanh nghiệp đó.
Chịu trách nhiệm để hỗ trợ lại cho những.
Doanh nghiệp khởi nghiệp, hỗ trợ lại cho những doanh nghiệp.
Kinh doanh cá thể và những doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa tạo sự liên kết như vậy.
Thì chúng ta tạo được một cái chuỗi giá trị liên kết mới.
Để cho các doanh nghiệp sử dụng.
Các cái sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ của nhau.
Tăng cường sự kích thích giao thương.
Với vấn đề mặt nội khối.
Rõ ràng chính sách hỗ trợ của chính phủ.
Là cần thiết với nhiều loại hình doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực tiễn thực thi.
Lại đang gặp nhiều vấn đề khó khăn.
Mới đây, Chính phủ cũng đã quyết định.
Nới lỏng quy định về điều kiện.
Nhận hỗ trợ từ gói tín dụng.
Tỷ đồng. Việc nới lỏng này.
Cùng với nỗ lực tự thân của mỗi doanh nghiệp.
Sẽ khiến cho các doanh nghiệp sớm.
Khôi phục trở lại hiệu quả kinh doanh.
Góp phần cùng chính phủ hoàn thành.
Chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế năm 2000.
Thưa quý vị, theo đánh giá của chính phủ,
Năm 2020 này là năm có rất nhiều khó khăn.
Với nền kinh tế.
Song nhờ sự nỗ lực và quyết tâm.
Của cả hệ thống chính trị.
Sự vào cuộc và đồng hành của doanh nghiệp.
Mà nền kinh tế nước ta đạt được.
Nhiều kết quả ấn tượng. Tuy nhiên.
Nếu các chính sách hỗ trợ tín dụng.
Hiệu quả hơn nữa, giúp các doanh nghiệp.
Ngoài việc tiếp cận tốt hơn với nguồn tài chính.
Ứng dụng các công nghệ tiên tiến.
Để hưởng các chính sách ưu đãi.
Từ các hiệp định tự do thương mại thế hệ mới.
Thì có lẽ mục tiêu tăng trưởng.
Mà Quốc hội đề ra trong năm nay.
Cũng có thể đạt được.
Đến đây chương trình tạp chí Lao động Xã hội cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình này tuần sau.